kỷ niệm sáu trăm năm mươi năm ngày mất của doanh nhân chu văn an một nghìn ba trăm bảy mươi hai nghìn hai mươi
Chiều ngày 16 tháng 11, tại Hà Nội, Trung tâm Hoạt động Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Tổ chức trưng bày chuyên đề Chu Văn An, Thượng Tường Sơn Đẩu.
Trưng bày chuyên đề Chu Văn An, Thượng Tường Sơn Đẩu với ý nghĩa thầy giáo Chu Văn An.
Như núi Thái Sơn, sao Bắc Đẩu của trường Quốc Tử Giám.
Trưng bày với hai nội dung Túc Thanh Cao giới thiệu về con người, nhân cách, sự nghiệp giáo dục.
Của danh nhân Chu Văn An và gương thầy sáng mãi, giới thiệu về Quốc Tử Giám.
Hoạt động tôn vinh danh nhân Chu Văn An và việc học tập và phát huy tinh thần của thầy giáo Chu Văn An hiện nay.
Sự đa dạng trong hình thức thể hiện cùng với cách trưng bày hiện đại.
Đã dẫn dắt người xem ngược thời gian trở về với quá khứ cách đây hơn 6 thế kỷ.
Để hiểu rõ hơn cuộc đời, sự nghiệp giáo dục của danh nhân Chu Văn An.